Số người mắc mới COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày đã lên tới 4 con số.
Thành phố đang tiếp tục tăng cường các biện pháp chống dịch.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung lấy mẫu xét nghiệm truy vết nguồn lây.
Không phải lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ người dân.
Mà tập trung ở khu vực trọng điểm.
Bảo đảm lấy mẫu toàn bộ từ vùng lõi có nguy cơ rất cao.
Nhiều nhà máy ở khu công nghệ cao tp Thủ Đức cũng đã tạm dừng.
Hoặc thu hẹp sản xuất khi tại đây đã ghi nhận đến hơn 750 ca nhiễm.
Về công tác bảo đảm giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Công an tp Hcm cho biết hơn 300 chốt kiểm soát nội thành sẽ đổi phương pháp hoạt động.
Thay vì trước đây chỉ đứng tại chốt kiểm tra xử lý.
Thì lực lượng tại các chốt sẽ vừa tuần tra xử lý lưu động, vừa kiểm tra xử lý tại chỗ.
Ngoài ra, bắt đầu từ giờ ngày 15 tháng 7.
Doanh nghiệp trên địa bàn tp Thủ Đức phải có phương án đưa đón công nhân.
Không để người lao động tự do di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Doanh nghiệp chưa bố trí ăn nghỉ tại chỗ thì phải đưa đón công nhân.